Sau khi xung đột giữa Hamas và Israel nổ ra cách đây hơn 2 tháng, các cuộc biểu tình hay hoạt động bài Do Thái và bài Hồi giáo đã gia tăng ở nhiều nơi trên thế giới, trong đó có các nước châu Âu.
Giới chức Đan Mạch, Đức và Hà Lan thông báo lực lượng chức năng của ba nước này đã bắt giữ 7 đối tượng tình nghi lên kế hoạch tấn công vào các địa điểm của người Do Thái ở châu Âu.
Các công tố viên Đức cho biết ba trong số những đối tượng trên bị bắt giữ ở thủ đô Berlin, trong khi một đối tượng khác bị bắt giữ ở thành phố Rotterdam của Hà Lan.
Cả bốn nghi phạm này được cho là thành viên của phong trào Hồi giáo Hamas ở Palestine.
Trong khi đó, cảnh sát Đan Mạch cho biết ba đối tượng bị bắt giữ tại nước này sẽ bị buộc tội căn cứ theo điều khoản về hành vi khủng bố trong bộ luật hình sự.
Cảnh sát Đan Mạch khẳng định sẽ tăng cường tuần tra tại các địa điểm công cộng trong những ngày tới.
đặc biệt là tại các địa điểm công cộng trong những ngày tới
Và xung quanh các khu vực có cộng đồng người Do Thái sinh sống.